Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa yêu cầu giám đốc các bệnh viện dã chiến phải thu dung điều trị.
Còn các bệnh viện điều trị COVID-19 tuyệt đối không được từ chối tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân nặng nếu vẫn còn khả năng tiếp nhận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm giao giám đốc Sở Y tế thường xuyên kiểm tra theo dõi, giám sát việc tiếp nhận điều trị của các bệnh viện.
Nếu tổ chức cá nhân có vi phạm thì xem xét xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ông Nguyễn Thành Phong cũng giao trung tâm cấp cứu 115 của thành phố điều phối các ca nhiễm F0 không triệu chứng đến bệnh viện giã chiến thu dung điều trị.
Và F đang chuyển nặng, nguy kịch đến bệnh viện điều trị covid mười chín.
Ubnd tp giao Sở Giao thông Vận tải làm việc với các doanh nghiệp vận tải để đáp ứng yêu cầu vận chuyển F0 bằng xe khách 30 chỗ, 45 chỗ có gắn hệ thống GPS.
Trung tâm 115 là đầu mối tiếp nhận, quản lý và sử dụng phương tiện.
Theo giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Trong tuần này sẽ có 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna về đến Việt Nam.
Đây là lô vaccine do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ thông qua cơ chế COVAX Facility.
Bộ Y tế cho biết Pfizer cũng đồng ý tăng số lượng vaccine COVID-19 cung cấp cho Việt Nam trong quý 3.
Từ 3 triệu lên 3,5 triệu liều.
Và đồng ý.
Bán thêm 20 triệu liều trong năm 2021.
Nâng tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến bán cho Việt Nam là 51 triệu liều.
Tăng 20 triệu liều so với kế hoạch.
Như vậy, ngoài 105 triệu liều đã cam kết, đã ký hợp đồng.
70 triệu liều đang đàm phán và có khả năng sẽ ký được.
Thì dự kiến trong năm 2021 và đầu năm 2022.
Việt Nam sẽ có tổng cộng 175 triệu liều.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.

Ngày quyết liệt tổ chức lực lượng truy bắt.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng.
Một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng là Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy.
Sinh năm 2006, trú khối phố 7 thị trấn Hàn Lam, huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Tạm trú xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, Quảng Nam.
Là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Trước đó, người dân nghe tiếng la hét kêu cứu tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống.
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Bình Hải, Thăng Bình.
Nên chạy đến và thấy ông Thống gục phía trước sân nhà.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp.
Bị ông Thống phát hiện nên chống trả.
Và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một điện thoại di động.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Vui, sinh năm 1995.
Và Nguyễn Hiền Ngoan, sinh năm 2000.
Cùng chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra.
ngày mười tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Sau khi nhậu với bạn bè xong.
Thì Nguyễn Hiền Ngoan điều khiển xe mô tô.
Chở Phạm Văn Vui về quán ăn.
Tức là nhà của Vui.
Lúc này trong quán có anh Lê Quang Thi đang ngồi ăn trong quán.
Ngoan đưa xe cho Vui điều khiển vào nhà.
Thấy vậy anh Thi đứng lên tránh qua một bên.
Thì vô cớ bị Vui chửi và thách thức đánh nhau.
Vui lấy cây dao bằng kim loại chém vào tay anh Thi.
Đồng thời truy hô cho Ngoan lấy ly thủy tinh ném trúng vào đầu anh Thi gây thương tích.
Anh Thi bỏ chạy và được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
với tỷ lệ thương tích là 12%.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Địa bàn ngoại thành Hà Nội.
Các khu vực tuyến đường liên thôn liên xã vắng vẻ.
Chính là nơi các đối tượng thường thực hiện hành vi phạm tội như cướp, cướp giật tài sản.
Mới đây, một nhóm đối tượng đang là học sinh phổ thông.
Vì ham mê game đã cùng nhau tổ chức cướp tài sản.
Tại các tuyến đường liên thôn liên xã trên địa bàn huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Dù còn đang trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Nhưng thủ đoạn cướp của các đối tượng này đã hết sức manh động và táo tợn.
Tuyến đường bê tông chạy qua cánh đồng này.
Chính là địa điểm các đối tượng ra tay cướp tài sản của người dân.
Vụ việc xảy ra vào thời điểm 2 giờ sáng.
Không có người đi lại, chỉ có người dân buôn bán dậy sớm đi chợ.
Thông tin về vụ cướp táo tợn đã gây hoang mang dư luận.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Rạng sáng ngày 13 tháng 7.
Thì tại khu vực này có xảy ra một vụ cướp tài sản.
Do ba đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tài sản ở đây.
Thì cái tuyến đường này rất là vắng.
Và biết được cái tập tục.
Tập quán sinh hoạt của người dân.
Đi chợ vào khoảng từ 1, 2 giờ sáng cho đến 4 giờ sáng.
Thì sẽ đi qua cái tuyến đường này.
Và tuyến đường này không có đèn điện là rất là tối.
Lợi dụng cái sơ hở của người dân.
Đã sử dụng, đã dùng dao uy hiếp.
Các người bị hại.
Để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Nhận định tính chất của vụ việc manh động và liều lĩnh.
Các đối tượng đã dùng hung khí nguy hiểm gây án.
Gây hoang mang dư luận nhân dân.
Các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an huyện Chương Mỹ.
Đã tập trung lực lượng, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào cuộc điều tra truy xét nhanh nhất.
Để làm rõ đối tượng gây án.
Sau 24 giờ khẩn trương phá án.
Công an huyện Chương Mỹ đã xác định.
Ba đối tượng gây án gồm Nguyễn Trịnh An Đạt.
Sinh năm 2006.
Nguyễn Xuân Thành sinh năm 2007.
Và Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 2006.
Cả ba đối tượng đều trú tại xã Hồng Phong.
huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Cháu ngồi cuối.
Bạn Tuấn Anh ngồi giữa.
Và bạn Đạt cầm lái.
Người phụ nữ hỏi chúng em gì đấy.
Xong bạn Đạt bảo.
Xuống xe đưa tiền đây.
Và Tuấn Anh đã.
Cầm dao chém vào đầu xe máy.
Khiến phụ nữ ngã ra.
Cháu chạy xuống giật túi.
Rồi lên xe và bỏ chạy ạ.
Số tiền cướp được một lần một.

Một lần được 180.
Một lần được.
2.620.000 với cả một chiếc điện thoại Alamed.
Cháu thì cháu chơi bia.
Các đối tượng trong ổ nhóm này.
Đều đang trong độ tuổi học sinh trung học phổ thông.
Thời gian này, học sinh được nghỉ học do dịch bệnh.
Ba đối tượng do nghiện game.
Nên đã nghĩ cách gây án để kiếm tiền chơi game.
Trong khi đó, các gia đình lại buông lỏng.
Quản lý con em mình khi cả đêm.
Các em không về và giao xe gắn máy cho con sử dụng.
Khi chưa đủ tuổi điều khiển loại phương tiện này.
Đối tượng gây án thì thường là.
Chọn cái thời điểm là.
Từ 2 giờ.
Hai giờ đêm.
Đợi những người mà người ta đi chợ đêm.
Là phụ nữ.
Thì sẽ thực hiện hành vi cướp.
Hai nữa là đối tượng là ở đây là.
Rất là manh động.
Khi gặp người bị hại cái là.
Dùng dao là chém luôn.
Uy hiếp người bị hại.
Về khuyến cáo của lực lượng công an thì.
Nếu người dân mà phải đi trong cái thời điểm đấy.
Và cái địa bàn đấy thì.
Nên đi từ hai người.
Nếu như mà bị chặn cướp.
Thì nên bình tĩnh.
Và thực hiện theo yêu cầu của đối tượng.
Và nhớ ghi nhớ một.
Đến hai đặc điểm đặc trưng nhất.
Của đối tượng sau này.
Để cung cấp cho lực lượng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Tội phạm trong lứa tuổi học sinh sinh viên.
Vẫn có diễn biến phức tạp.
Trong khi đó.
Có một phần trách nhiệm của các gia đình.
Các bậc phụ huynh.
Trong quản lý và giáo dục con em mình.
Thời gian gần đây.
Người dùng ma túy ngày càng trẻ hóa.
Tội phạm ma túy ngày càng phức tạp.
Hoạt động tinh vi và manh động.
Gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng. Thế nhưng bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và quyết tâm.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã triển khai nhiều chuyên án.
Bắt giữ triệt phá nhiều vụ án.
Liên quan đến ma túy.
Bắt giữ hàng chục đối tượng.
Đây là đối tượng Trương Hoàng Vũ.
Mới bị công an huyện Nhân Trạch.
Bắt khi đang bán ma túy.
Cho một nhóm chín đối tượng thuê nhà nghỉ.
Để sử dụng ở xã Phước Thiền.
Hình thức giao dịch mua bán tinh vi.
Bằng công nghệ cao, mạng xã hội.
Nên khi đấu tranh triệt phá.
Lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Bản thân tôi nghề nghiệp không ổn định.
Là người nghiện ma túy.
Nên tôi mua ma túy về để sử dụng dần.
Và khi có con nghiện càng.
Thì tôi bán cho con nghiện.
Đối với các loại tội phạm ma túy thì.
Nó có nhiều cái thủ đoạn và rất tinh vi.
Chúng mua về từ các địa bàn ở địa phương khác.
Đưa về Nhân Trạch để tiêu thụ.
tiến hệ ma túy

Chúng đã dùng những cái né tránh.
Rồi trốn trong các cái con hẻm.
Trong các cái nhà trọ.
Khu nhà trọ.
Trong các nhà nghỉ.
Để hoạt động mua bán.
Các chất ma túy.
Theo thống kê từ cuối tháng 4.
Năm 2021 đến nay.
Công an huyện Nhân Trạch đã phát hiện.
Triệt phá 16 vụ, 40 đối tượng mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ, chứa chấp việc sử dụng.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 231 gam ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật khác.
Qua điều tra công an huyện Nhân Trạch.
Đã tiến hành khởi tố 9 vụ 19 bị can.
Chuyển phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Với ma túy một vụ một đối tượng.
Xử phạt vi phạm hành chính 11 đối tượng.
Trước diễn biến phức tạp của tội phạm.
Và tệ nạn ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ để kìm hãm loại tội phạm này.
Trong thời gian tới.
Lãnh đạo công an huyện Nhân Trạch.
Đã đề ra nhiều biện pháp.
Và có kế hoạch cụ thể.
Để đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy.
Trên địa bàn Nhân Trạch.
Thì chúng tôi sẽ rà soát.
Các đối tượng có dấu hiệu.
Mua bán, tiêu thụ.
Rồi là sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Chúng tôi sẽ.
Có kế hoạch bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh, triệt phá, xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách.
Của đời sống xã hội.
Gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng.
Để từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy.
Ra khỏi đời sống xã hội.
Còn tại Đồng Nai.
Với 161 ca nhiễm mới.
Tổng số ca mắc covid mười chín.
Trong đợt dịch thứ tư này.
Đã lên tới 1.351 ca.
Trong đó, một ổ dịch mới xuất hiện.
Tại chợ Long Khánh.
Ở thành phố Long Khánh.
Đã ghi nhận một số ca là người buôn bán.
vận chuyển hàng hóa.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Đã ban hành kế hoạch thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ở bốn huyện, thành phố trên địa bàn.
Gồm thành phố Biên Hòa, thành phố Long Khánh.
Huyện Vĩnh Cửu và huyện Trảng Bom.
Thời gian thực hiện là từ ngày 20 tháng 7.
Cho đến ngày 23 tháng 8.
Sau đó báo cáo kết quả thực hiện thí điểm.
Trước ngày 30 tháng.
Trường hợp thí điểm là những người tiếp xúc gần với ca bệnh xác định.
Gọi là F1.
Bao gồm người ở cùng nhà.
Trực tiếp chăm sóc hỗ trợ F1.
Được cách ly cùng với F1 tại nhà.
Những trường hợp cách ly tập trung đủ 7 ngày.
Có kết quả xét nghiệm RT PCR âm tính vào ngày thứ bảy.
Có nguyện vọng sẽ được chuyển về cách ly tại nhà.
Thời gian cách ly tại nhà là 14 ngày liên tục.
Kể từ ngày bắt đầu cách ly.
Riêng những người đã cách ly tập trung 7 ngày.
Thì phải tiếp tục cách ly thêm 7 ngày nữa.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Ban chỉ đạo yêu cầu triển khai cách ly.
Đúng đối tượng, đủ thời gian quy định.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị cách ly tại nhà.
Đảm bảo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chủ động phương án hậu cần đáp ứng yêu cầu cách ly, xét nghiệm.
Đối với những khu vực đặc biệt như các trại tạm giam.
Các cơ sở giam giữ.
Ngay khi dịch bùng phát trở lại và có diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch trong nội bộ và xung quanh đơn vị.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ, chiến sĩ và phạm nhân.
Người đang bị tạm giam, tạm giữ.
Ghi nhận sau đây tại trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bên cạnh tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà.
Thăm gặp người đang bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi còn quy định.
Các đối tượng trong vụ án vụ việc khi đưa về trại.
Phải cách ly 21 ngày.
Can phạm liên tục nhập.
Chúng tôi phải cách ly 21 ngày.
Hàng ngày phải kiểm tra đo thân nhiệt.
Kiểm tra sức khỏe.
Ban đầu có những các cái triệu chứng liên quan đến cái Covid.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Chuẩn bị sẵn sàng thuốc, hóa chất, vật tư y tế.
Và khu cách ly phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Hàng ngày, trại tạm giam đều triển khai phun thức khử khuẩn.
Để ngăn ngừa dịch bệnh.
Yêu cầu khách đến làm việc phải thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Như đeo khẩu trang, sát khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Đối với các phạm nhân.
Khi nhập vào trại thì chúng tôi thực hiện theo cái việc bố trí giam giữ cách ly.
Tức là khởi động các cái khu vực giam giữ để đảm bảo cho việc giam giữ cách ly.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cán bộ chiến sĩ khi làm việc phải giữ đúng khoảng cách.
Thực hiện nghiêm quy trình 5K.
Kết thúc ca trực đúng 14 ngày.
Cán bộ chiến sĩ mới được ra ngoài.
Làm tốt công tác vệ sinh môi trường khu vực trại.
Và nơi ở, nơi làm việc của cán bộ chiến sĩ.
Và các buồng giam.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh. Anh em luôn chấp hành nội quy nghiêm túc của trại giam và anh em thường nhắc nhở.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Với việc nâng cảnh báo lên mức cao nhất.
Của trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ góp phần thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho nơi tạm giam, tạm giữ.
Sau 10 ngày quyết liệt tổ chức lực lượng truy bắt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng.
Một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng là Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy.
Sinh năm hai nghìn.
Sáu, trú khối phố 4, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Trước đó người dân nghe tiếng la hét kêu cứu.
Tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hoàng Diệu.
Xã Bình Hải, huyện Thăng Bình.
Nên chạy đến thì thấy ông Thống gục phía trước sân nhà.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp.
Bị ông Thống phát hiện nên chống trả.
và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một điện thoại di động.
Còn tại Hưng Yên, lực lượng công an cũng vừa khám phá nhanh.
Chuyên án giết người xảy ra tại thị trấn Văn Giang, huyện Văn Giang.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 18 tháng 7.
Công an huyện Văn Giang nhận được tin báo.
Về việc tại cửa hàng thời trang Dung Huyền.
Do chị Lê Thị Thanh Dung sinh năm 1980.
Trú tại huyện Khói Châu làm chủ.
Có một thanh niên dùng dao đâm chị Dung tử vong.
Và Lê Thị Thùy Dương.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
bốn là cháu họ của chị Dung bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.
Và công an huyện Văn Giang.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành xác minh điều tra.
Sau khoảng 10 giờ đồng hồ, ban chuyên án đã bắt giữ nghi phạm.
Vũ Văn Khải sinh năm 1985.
Khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại nhà ở ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Khải khai nhận đối tượng có quan hệ tình cảm.
Với chị Dung và sinh sống như vợ chồng.
Thời gian gần đây, giữa hai người.
Nảy sinh nhiều mâu thuẫn về tình cảm và tiền bạc.
Nên nghi phạm có ý định giết chị Dung.
Lại thêm một đối tượng chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa bị công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
sáng ngày mười chín tháng bảy
Đối tượng Trần Văn Hùng sinh năm 1973.
trú tại xã An Thạnh Ba, huyện Cù Lao Dung.
Điều khiển xe mô tô.
Đi từ nhà đến chốt kiểm soát dịch covid.
mười chín thuộc khu vực ấp An Hưng, xã An Thạnh Ba.
Tại đây, đối tượng Hùng không chấp hành yêu cầu kiểm tra về kiểm soát dịch bệnh.
Không đeo khẩu trang, đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng.
Điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát.
Khi được tổ tuần tra lưu động của công an xã An Thạnh Ba nhắc nhở.
Đối tượng không chấp hành và có lời nói đe dọa, nhục mạ tổ công tác.
Thậm chí đối tượng còn nhặt một khúc gỗ.
Đánh các đồng chí trong tổ công tác và đe dọa thách thức.
Khi thấy đối tượng manh động, tổ công tác tiến hành khống chế.
Bắt giữ đối tượng đưa về trụ sở công an xã An Thạnh Ba để làm việc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa kết thúc điều tra vụ án, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố hai đối tượng vận chuyển 200 kg ma túy đá.
Từ Lào đến tp hcm tiêu thụ.
Hai đối tượng bị truy tố là Nhi Hơ, 28 tuổi, trú tại tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Và Vừ Bá Tánh, 25 tuổi, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mơ Ga.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô do Nhi Hơ điều khiển.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng kiểm tra.
Trong lúc đang kiểm tra thì hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy.
Ngay lập tức tổ công tác đã truy đuổi, phối hợp cùng người dân vây bắt được cả hai đối tượng.
Kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 8 bao tải.
Bên trong chứa 200 gói ma túy đá với trọng lượng 200 kg.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận được một người tên là Lis Ham ở Lào.
Thuê vận chuyển số ma túy đá trên từ Lào qua Việt Nam đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để giao cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch và hứa sẽ trả tiền công là 20.000 usd.
Mở hàng loạt tài khoản ngân hàng nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Đức Danh, 37 tuổi, chú huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Bắt tạm giam.
Đầu tháng 4 năm 2021, Danh sử dụng mạng xã hội Zalo để tham gia vào nhóm làm giấy tờ uy tín.
Và đặt nhóm này làm 5 giấy chứng minh nhân dân giả.
Ngoài ra, Danh còn đặt mua 30 sim Viettel đã được kích hoạt sẵn để đăng ký làm số điện thoại.
Nhận tin báo của các tài khoản ngân hàng.
Danh tải và đăng nhập vào các ứng dụng vay tiền trực tuyến trên mạng internet.
Và dùng các loại giấy tờ giả này đăng ký hồ sơ vay tiền.
Khi nhận được tiền vay thành công, Danh sẽ hủy mọi tài liệu liên quan.
Tuy nhiên, chưa kịp đăng ký vào các app vay tiền trực tuyến.
Thì Danh đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm được một số tài liệu.
Liên quan đến việc làm chứng minh nhân dân giả.